Trong những năm gần đây, tình trạng tội phạm vị thành niên có chiều hướng ngày càng gia tăng.
Cả về số lượng và mức độ phạm tội.
Liều lĩnh, manh động và thiếu suy nghĩ, Nguyễn Mỹ Anh 17 tuổi chỉ vì phút bồng bột.
Mà đã phải trả giá cho những hành động sai trái của mình.
Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố.
Vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Mỹ Anh, 17 tuổi.
Trú tại phường Khương Đình, quận Thanh Xuân về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Khuôn mặt non choẹt, bụi bặm. Và không phải là lần đầu tiên Mỹ Anh gây ra hành vi vi phạm pháp luật.
Đây cũng là thời gian mà đối tượng đang bị khởi tố, áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để điều tra liên quan đến hai vụ án cố ý gây thương tích do công an quận Hai Bà Trưng.
Thụ lý.
Chỉ là có hành hung hai thanh niên. Hành hung hai thanh niên đúng không? Vụ đấy là cháu đã bị khởi tố chưa? Cháu bị khởi tố rồi ạ. Ừ. Còn vụ thứ hai?

Công tác.
Chứ mà cũng kiểu hôm đấy là sự việc ngoài ý muốn cháu. Ngoài ý muốn. Không biết là nó đến mức như thế. Cái vụ đấy, vụ thứ hai này thì cháu đã bị khởi tố chưa? Cháu cũng bị khởi tố rồi ạ. Khởi tố rồi. Thế tại sao trong một cái thời gian ngắn như thế mà nó lại gây ra nhiều vụ việc nó liên quan gây rối và gây thương tích như thế?
Việc đầu tiên là cháu cũng có ấy rồi, mà thứ hai là cháu.
Đấy, lúc đấy là cháu chưa bị bắt, nó cách nhau 3 ngày.
Thứ hai, đáng lẽ là nếu mà ông ấy không ngồi bán tự tử thì chắc là nó không xảy ra những việc đấy đâu.
Một chiếc gậy ba khúc được Mỹ Anh mua trên mạng xã hội.
Một con dao bản to.
Một chiếc kéo được Nguyễn Mỹ Anh cất trong túi.
Trưa ngày 24 tháng 9, Mỹ Anh cùng nhóm bạn là Trần Gia Bách, Trần Đức An và Nguyễn Thanh Bình.
Tất cả đều 17 tuổi, điều khiển xe máy di chuyển đến số nhà 181 Trường Trinh, phường Khương Mai, quận Thanh Xuân.
Thì xảy ra va chạm với người phụ nữ đi xe máy cùng chiều, khiến Mỹ Anh, Bình và người phụ nữ bị ngã ra đường.
Mỹ Anh hỏi han người phụ nữ.
Thì có một nam thanh niên đi xe máy qua và nói vài câu khiếm nhã. Hai bên cãi vã.
Lập tức Mỹ Anh lấy một gậy ba khúc bằng kim loại lao vào vụt liên tiếp nam thanh niên.
Ba đối tượng đi cùng Mỹ Anh cầm gạch ném.
Nam thanh niên hoảng sợ bỏ chạy. Mỹ Anh quay sang dùng gậy đập xe máy của anh này.
Có một thanh niên ở đấy thì anh ấy có mắng chửi cháu.

Lúc ấy cháu cáu quá thì cháu có đeo một cái túi ở trước ngực.
Trong túi cháu có để một cái gậy ba khúc bằng kim loại.
Cái gậy đấy cháu lấy ở đâu ra?
Cháu mua ở trên TikTok cách đây 2 năm.
Rút ra cháu vụt ba phát vào phần vai bên trái của anh ấy ạ.
Lúc cháu vụt ba phát xong thì anh thanh niên này có chạy sang bên đường.
Lúc sau bạn cháu bảo là cầm dao kìa, cầm dao kìa.
Thì cháu quay ra thanh niên.
Cầm hai con dao chạy sang.
Thì là cháu cầm gậy xong rồi cháu lúc ấy cháu đứng trên đường.
Loạn hết lên xong rồi chửi.
Lúc ấy cháu cáu quá thì cháu có hành vi.
Xe. Quay ra đập xe là xe của ai?
Đấy là vision của.
Của nam thanh niên đi đường này đúng không?
Vị trí nào của xe? Đâm vào.
Ba bốn phát vào đỗ xe hay sao đấy.
Cháu không nhớ rõ.
Sau khi gây ra vụ việc, Mỹ Anh cũng đã tìm cách che giấu hành vi của mình.
Bằng cách giấu hung khí và tự làm tổn thương đến thể xác.
Cơ quan điều tra xác định đây là đối tượng nghiêm trọng.
Mặc dù Mỹ Anh đang ở độ tuổi vị thành niên, nhưng đã biết lên kế hoạch tính toán cho từng hành động của mình.
Trước khi lên cơ quan công an thì đối tượng Mỹ Anh cũng đã có những cái suy nghĩ để mà ngụy biện cũng như là che giấu cái hành vi cũng như là tính cái việc mà để mà đối phó với cơ quan công an.
Ví dụ như là đã về nhà sau đó thì cất hung khí và tự dùng dao rạch áo cũng như là rạch vào lưng, sau đó để băng lên những cái vết thương đó để lên để đổ lỗi cho cái anh mà có cái lời nói dẫn đến cái việc mà hủy hoại.
Của đối tượng Mỹ Anh. Theo cơ quan công an, các mâu thuẫn xuất phát từ những lý do nhỏ nhặt, nhưng các em không biết kiềm chế bản thân, dẫn đến những hậu quả nặng nề.
Do hoàn cảnh gia đình, Mỹ Anh đã thiếu đi sự dung dưỡng.
Em ra ngoài đời tiếp xúc với nhiều đối tượng xấu nên đã hình thành tính côn đồ trong mình.
Đa số những cái vụ việc đấy thì ở cái mức độ chẳng hạn như ví dụ như cái vụ của đối tượng Mỹ Anh đấy thì cái anh Huỳnh kia thì anh dừng lại và có cái lời nói, tức là anh chỉ nói hơi nặng tí là cái việc mà tại sao đi nhanh thế đâm vào bà bầu.
Cái việc này thì tôi nghĩ là với những cái vị cái tuổi trẻ vị thành niên, hai nữa là với cái tính chất là có tính chất cũng tương đối là bản chất là côn đồ thì dẫn đến những cái hành vi như vậy.
Còn như bình thường ra thì những người bình thường hoặc những người ta đủ nhận thức thì những cái câu nói đấy đối với người ta thì cũng chỉ dừng lại ở cái mức độ là nói đi nói lại hoặc tranh luận thôi.
Không dẫn đến cái mức về gây thương.
Hay là những cái hành vi mà hủy hoại tài sản rất nghiêm trọng như vậy. Câu chuyện của Nguyễn Mỹ Anh là câu chuyện đáng buồn của một thanh niên mà đáng lẽ ra tương lai và tiền đồ đang ở phía trước.
Nhưng vì ngông cuồng, háu đá mà nhóm thanh niên đập phá xe máy, bênh vực bà bầu sau va chạm giao thông, gây nên làn sóng phẫn nộ của cộng đồng mạng cũng như toàn xã hội.
Và nó đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng tội phạm đang ngày càng trẻ hóa.